Thưa quý vị, theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, tính đến 12 giờ trưa nay thì đã có hơn 18 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm chủng trên toàn quốc.
Có 10 tỉnh thành phố tiêm chủng vaccine nhanh gồm Bắc Giang, Bình Phước, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cà Mau, Sóc Trăng, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Điện Biên.
Đến nay thì Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 24 triệu liều vaccine phòng COVID-19 từ nhiều nguồn khác nhau.
Vào tối ngày hôm qua 25 tháng 8 thì 500.000 liều vaccine Pfizer thuộc lô viện trợ thêm 1 triệu liều được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris công bố vào ngày 25 tháng 8 đã về tới thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng nay, thì Phó Tổng thống Mỹ Harris đã tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chứng kiến trao 270.000 liều vaccine COVID-19.